Bắt giữ các đối tượng liên quan đến hành vi cố ý gây thương tích tại Quảng Nam.
Do có mâu thuẫn cá nhân, bốn đối tượng đã tại Quảng Nam đã gây án.
Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã nhanh chóng khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng.
Lê Văn Thi, Trần Hoàng Nhật, Đoàn Thanh Phương và Phạm Kim Bảo cùng chú tại tỉnh Quảng Nam để điều tra.
Do có mâu thuẫn từ trước đó, vào ngày 18 tháng 12 năm 2022.
Lê Văn Thi biết được anh Võ Thành Trường Vũ đang đi uống cà phê cùng với bạn.
Cho nên đã rủ Đoàn Thanh Phương, Phạm Kim Bảo và Trần Hoàng Nhật cùng đi với mình đến quán cà phê trên để tìm gặp đánh Vũ.
Khi đến nơi, Thi dùng tay và chân tấn công Vũ, còn Bảo và Nhật lấy con dao tự chế đâm nhiều nhát vào Vũ.
Sau đó bốn đối tượng lên xe bỏ trốn.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Lực lượng công an tỉnh Đồng Nai vừa triển khai tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6004D trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Để bảo vệ không cho người lạ vào trong nhằm phục vụ công tác khám xét.
Cùng với việc khám xét trung tâm, lực lượng công an đã tiến hành lấy thông tin từ các tài xế đang có mặt.
Đồng thời kiểm tra xe ô tô cá nhân cùng một số đăng kiểm viên.
Được biết, trung tâm đăng kiểm 6004D là trung tâm đăng kiểm cơ giới tư nhân thuộc công ty cổ phần ô tô Quốc Tuấn ở thành phố Biên Hòa.
Trong quá trình hoạt động, trung tâm này đã bị đình chỉ hoạt động do xảy ra sai phạm.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Chỉ trong một ngày, lực lượng công an thành phố đã triệt phá thành công hai tụ điểm đánh bạc với quy mô lớn.
Tăng vật thu giữ gần 260 triệu đồng.
Vào ngày mười tháng 1, trong lúc các đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức lắc tài xỉu và đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại một vườn xoài thuộc tổ 1 ấp Bình Hòa, xã Mỹ Khánh, thành phố Long Xuyên.
Lực lượng công an đã bất ngờ ập vào và bắt quả tang 22 đối tượng liên quan cùng nhiều tăng vật và trên 226 triệu đồng.
Trước đó vào khoảng 13 h 30 phút cùng ngày.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 11 đối tượng tham gia đá gà qua mạng ăn thua bằng tiền.
Tại nhà số 29/17 tổ 20 khóm Trung Thạnh, phường Mỹ Thới.
Tăng vật thu giữ là 9 điện thoại di động, một máy tính bảng và trên 33 triệu đồng tiền mặt.
Và hiện vụ việc đang được lực lượng công an thành phố Long Xuyên tiếp tục điều tra xác minh làm rõ vai trò của từng đối tượng.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa cho biết đơn vị đã triệt phá thành công băng nhóm trộm cắp tài sản trong các công.
Container trị giá hàng tỷ đồng.
Cầm đầu ổ nhóm này là Bùi Văn Chiến.
Ngoài ra còn có 7 đồng phạm trú tại Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan công an đã thu giữ hai xe ô tô tải, một xe ô tô con và gần 650 thùng hàng là khăn vải.
Các đối tượng này khai nhận đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản của công ty Songwon Vina.
Trong quá trình vận chuyển hàng hóa từ kho ở Long An về đến cảng Cát Lái, tp Hcm.
Công an tp Hcm cho biết băng nhóm trộm cắp do Chiến cầm đầu, hoạt động tinh vi, khép kín.
Có tính chất chuyên nghiệp và có sự chuẩn bị để xóa dấu vết nhằm đối phó với lực lượng công an.
Khiến cho không ít người dân và doanh nghiệp sơ hở trong quản lý tài sản.
Và đây cũng là cơ hội để các đối tượng tìm cách đột nhập trộm cắp tài sản.
Và trước tình hình đó, Công an tỉnh Bạc Liêu đã tăng cường công tác phòng ngừa xã hội, phòng ngừa nghiệp vụ.
Tấn công triệt xóa quyết liệt đem lại nhiều kết quả tích cực.
Góp phần bảo đảm cho người dân được vui xuân đón Tết an toàn.
Khoảng 20 giờ ngày 25 tháng 12, Đặng Chí Linh chú huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Đã vào khu vực nhà xe của siêu thị Vincom trên địa bàn khóm 4 phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Với ý định trộm cắp tài sản.
Phát hiện có chiếc xe máy quên khóa cốp, đối tượng Linh đã lấy trộm một chiếc ví.
Bên trong có khoảng 1 triệu đồng cùng số trang sức gồm hai chiếc nhẫn, một đôi bông tai.
Với tổng trọng lượng gần 5 chỉ rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Trước đó cũng tại siêu thị này vào khoảng 18 h ngày 4 tháng 12.
Đặng Chí Linh đã mở 9 cốp xe máy, lấy trộm số tiền 1.500.000 đồng.
Và bị cơ quan công an xử lý hành chính.
Được biết, Linh từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Mới chấp hành xong hình phạt tù vào tháng 3 năm 2000.
Nhưng không lo tu trí làm ăn và tiếp tục con đường phạm tội.
Một là cơ hội, có nghĩa là đối tượng lẻ, đơn lẻ đi bằng các phương tiện.
Các phương tiện trên đường bộ, đường thủy.
Để mà lợi dụng cái sơ hở của người dân trong công tác bảo vệ tài sản.
Thì lấy cắp, chiếm đoạt, nhanh chóng lẩn trốn.
Hai nữa là cái thủ đoạn của đối tượng có cái cấu kết nhiều đối tượng khác nhau.
Thời gian gần đây, số vụ trộm cắp tài sản có chiều hướng gia tăng.
Mà nguyên nhân chủ yếu là do sơ hở của người dân trong quản lý tài sản.
Nhất là các loại xe máy không có người trông coi.
Ba đối tượng gồm Ngô Hải Siêu, Thạch Trường Duy và Nguyễn Trần Minh Mẫn.
Phát hiện một chiếc xe máy đỗ trước cửa nhà người dân.
Không có người trông coi đã bẻ khóa lấy trộm rồi tẩu thoát.
Sau đó, ba đối tượng định trộm cắp một chiếc xe máy khác.
Thì bị công an phát hiện bắt quả tang.
Cái nhất là cái nguyên nhân thì do là người dân lơ là trong cái việc là quản lý tài sản.
Cái thứ hai là thời gian gần đây thì các đối tượng là hoạt động lưu động.
Trên các địa bàn giáp ranh với huyện Vĩnh Lợi.
Để chúng tiến hành để thực hiện những hành vi trộm cắp tài sản.
Đặc biệt là trong cái trộm nóng xe máy trên cái tuyến lộ nông thôn.
Thời điểm cuối năm, khi người dân bắt đầu thu hoạch tôm sú để bán ra thị trường Tết.
Cũng là thời điểm các đối tượng trộm cắp tài sản nhắm đến.
Khoảng 4 giờ sáng ngày 22 tháng 12, ba đối tượng Trần Văn Hiệp, Trần Văn Hiếu.
Chú thành phố Bạc Liêu và Lê Văn Vũ, chú tỉnh Sóc Trăng.
Đã bị công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang.
Đang chở 200 kg tôm sú đến nhà của Nguyễn Văn Hóa, chú huyện Hòa Bình để tiêu thụ.
Qua làm việc, bước đầu các đối tượng khai nhận.
Số tôm trên là do các đối tượng trộm tại các ao tôm.
Trên địa bàn xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng để đem xuống bán cho Nguyễn Văn Hóa.
Không chỉ nhắm đến tài sản của người dân sơ hở trong quản lý.
Một số đối tượng còn trộm cắp cả những tài sản của cơ quan nhà nước.
Điển hình là trường hợp của bốn đối tượng gồm Giang Nam, Trần Thái Luận, Trương Thanh Thảo.
Và Lâm Nhĩ Khang cùng chú tại huyện Hòa Bình đã lợi dụng đêm khuya không có người dân qua lại.
Để thực hiện trót lọt gần 10 vụ trộm cắp cáp viễn thông trên địa bàn thị trấn Hòa Bình.
Và xã Minh Diệu, huyện Hòa Bình.
Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 đang cận kề.
Bên cạnh sự đấu tranh triệt phá quyết liệt của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản của mình.
Góp phần làm trong sạch địa bàn, đem lại cho người dân một mùa xuân yên vui, an lành và hạnh phúc.
Lại có thêm một vụ việc dùng clip nóng uy hiếp người yêu bị bắt giữ.
Một đối tượng ở thành phố Buôn Ma Thuột sau khi bị bạn gái chia tay.
Đã chiếm dụng tài khoản Gmail và Facebook của bạn gái.
Rồi tung những video nhạy cảm liên quan đến người này.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng trên.
Về hành vi làm nhục người khác.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng khai nhận trong thời gian yêu nhau.
Hai người có ghi lại nhiều clip nhạy cảm.
Đến cuối năm 2021 thì giữa hai người xảy ra mâu thuẫn và chia tay.
Vì bực tức nên đối tượng đã tìm cách chiếm dụng tài khoản Gmail và Facebook của bạn gái cũ.
Ngoài ra, đối tượng còn dùng sim giác điện thoại tạo một tài khoản Zalo với tên của bạn gái cũ.
Từ những tài khoản này, đối tượng đã gửi các video trước đó cho nhiều người thân và bạn bè của cô gái.
Hành vi của đối tượng đã gây tâm lý hoang mang, lo lắng, xúc phạm nghiêm trọng nhân phẩm danh dự của bạn gái cũ.
Liên quan đến hành vi vận chuyển buôn bán hàng cấm.
Ba đối tượng là Nguyễn Văn Tú, Lương Khải Nhỉ và Huỳnh Văn Tới cùng chú tại huyện Bến Cầu.
Vừa bị công an huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Trước đó vào khoảng 19 h 30 phút, công an huyện Bến Cầu đi tuần tra đã phát hiện.
Nguyễn Văn Tú đang vận chuyển 10 kg pháo nên đã tiến hành bắt giữ.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, tổ công tác của công an huyện tiếp tục phát hiện.
Hai đối tượng Nhỉ và Tới đang vận chuyển 70 kg pháo nổ.
Tổng tăng vật thu giữ là 80 kg pháo nổ và một xe mô tô.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều khai nhận số pháo trên của một người đàn ông không biết lai lịch.
Mang đi giao lại cho người khác với tiền công là 200.000 đồng một chuyến.